Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ và đoàn công tác.
Đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Bình về chương trình phát triển du lịch.
Và một số nội dung quan trọng khác.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng đánh giá cao tỉnh Quảng Bình.
Đã có nhiều nỗ lực và đổi mới việc quảng bá, xúc tiến đầu tư để phát triển.
Có nhiều dự án lớn, đưa hình ảnh du lịch Quảng Bình lan tỏa sâu rộng trên thế giới và khu vực.
Trước đó, Phó Thủ tướng đến thăm một số điểm du lịch cộng đồng tại khu vực Phong Nha Kẻ Bàng.
Tại đây, Phó Thủ tướng đánh giá cao và nhấn mạnh, mô hình này không chỉ tạo ra sản phẩm du lịch đồng quê hấp dẫn.
Mà còn giúp tạo việc làm, tăng thu nhập cho lao động địa phương, góp phần bảo vệ môi trường.
Năm 2019, Quảng Bình phấn đấu đón 4,3 triệu lượt khách du lịch, đạt tổng thu gần 5 tỷ đồng.
Riêng trong quý I có gần 9 lượt khách đến với địa phương, tăng 12,6% so với cùng kỳ.